Chiều hôm nay, Quốc hội đã tiến hành miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Công an đối với Đại tướng Tô Lâm.
Trước đó, chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 đã được Quốc hội điều chỉnh vào chiều ngày 21 tháng 5.
Cuối giờ chiều cùng ngày, Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội danh sách đề cử Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Đồng thời, Thủ tướng Chính phủ Trinh Tơ Trinh đề nghị Quốc hội phê chuẩn miễn nhiệm chức Bộ trưởng Bộ Công an đối với Đại tướng Tô Lâm.
Theo Tổng thư ký Bùi Văn Cường, tờ trình được xây dựng căn cứ vào ý kiến của cấp có thẩm quyền.
Thực hiện quy định của pháp luật, yêu cầu kiện toàn bộ máy nhà nước và xem xét đề nghị của Thủ tướng.
Tám trên 469 đại biểu tham gia biểu quyết đã tán thành điều chỉnh chương trình kỳ họp thứ bảy.
Trước đó, tại hội nghị lần thứ 9, Trung ương khóa 13 vừa diễn ra vào tuần trước.
Đã thống nhất rất cao giới thiệu Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức chủ tịch nước.
Đại tướng Tô Lâm sinh ngày mười tháng 7 năm 1957, quê quán ở xã Nghĩa.
Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên. Trình độ chuyên môn, giáo sư, tiến sĩ luật học.
Ông là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, 15.
Ông Tô Lâm hiện đang là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban cán sự Đảng Chính phủ.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phó trưởng tiểu ban bảo vệ chính trị nội bộ Trung ương.
Ủy viên Hội đồng Quốc phòng An ninh, Ủy viên Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Về quá trình công tác, sau khi tốt nghiệp tại Học viện An ninh Nhân dân.
Ông Tô Lâm trở thành cán bộ Cục Bảo vệ Chính trị 1 Bộ Công an.
Sau đó, ông kinh qua nhiều chức vụ ở các đơn vị của Bộ Công an.
Và lần lượt giữ nhiều chức vụ quan trọng ở Bộ Công an trong suốt quá trình công tác.
Ông Tô Lâm trưởng thành từ cán bộ Cục Bảo vệ Chính trị 1 Bộ Công an.
Sau đó từng kinh qua nhiều chức vụ.
Trương Phong, Phó Cục trưởng, Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Tổng cục An ninh.
Phó Tổng cục trưởng, Phó Tổng cục trưởng phụ trách.
Rồi Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1 Bộ Công an.
Từ tháng 8 năm 2010 đến tháng 4 năm 2016, ông Tô Lâm làm Thứ trưởng Bộ Công an.
Từ tháng 4 năm 2016 đến nay.
Ông Tô Lâm giữ chức Bộ trưởng Bộ Công an.
Theo chương trình đã được Quốc hội thông qua, vào 16 h 30 chiều ngày 21 tháng 5.
Quốc hội bắt đầu thực hiện quy trình bầu Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Vào sáng ngày 22 tháng 5, Quốc hội tiếp tục họp riêng về công tác nhân sự.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo về việc giải trình.
Tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử.
Để Quốc hội bầu chủ tịch nước nếu có.
Quốc hội thảo luận, biểu quyết thông qua danh sách đề.
Bầu chủ tịch nước và bầu chủ tịch nước bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Theo hiến pháp năm 2013, Chủ tịch nước là người đứng đầu nhà nước.
Đại diện cho nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam về đối nội và đối ngoại.
Chủ tịch nước do Quốc hội bầu trong số đại biểu Quốc hội.
Theo đề nghị của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chịu trách nhiệm và báo cáo công tác trước Quốc hội.
Trước đó vào chiều ngày 20 tháng
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu ông Trần Thanh Mẫn.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, giữ chức Chủ tịch Quốc hội nhiệm kỳ năm.
2021 đến năm 2026 với.

Phát biểu nhậm chức ngay sau lễ tuyên thệ.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn trân trọng cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đã tín nhiệm bầu ông giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ông Trần Thanh Mẫn tuyên thệ.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước.
Tôi, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Với hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực, phân đấu, hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Ngoài ra, ông Trần Thanh Mẫn bày tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn đến Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tri ân các bậc lãnh đạo tiền bối, lão thành cách mạng.
Mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động.
Các gia đình liệt sĩ, các thương binh, bệnh binh, gia đình có công với đất nước. Ông cũng chân.
Trọng cảm ơn sự lãnh đạo, chỉ đạo đúng đắn, sâu sát của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Các vị đại biểu Quốc hội, đồng bào cử tri cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài.
Các nước, các tổ chức cá nhân bạn bè quốc tế đã giúp đỡ, chia sẻ.
Để đất nước Việt Nam ta chưa bao giờ có được cơ đồ tiềm lực, vị thế, uy tín quốc tế như ngày nay.
Tân Chủ tịch Quốc hội cho rằng, dù ở vị trí công tác nào.
Cũng phải luôn kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kiên định đường lối đổi mới của Đảng, đảm bảo cao nhất lợi ích quốc gia.
Dân tộc và quyền lợi ích hợp pháp, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Nắm vững và nghiêm túc chấp hành đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Kiên định, nhất quán và giữ vững nguyên tắc làm việc của Đảng và pháp luật.
Trước những khó khăn thách thức mới của đất nước.
Thường xuyên tu dưỡng, gian luyện, nâng cao đạo đức cách mạng.
Nghiêm túc tự soi, tự sửa, tự phê bình, phê bình và gương mẫu về đạo đức lối sống trong công tác.
Cũng như cuộc sống của bản thân và gia đình.
Luôn nỗ lực, quyết tâm cao nhất để cùng toàn đảng, toàn dân, toàn quân.
Thực hiện thành công mục tiêu xây dựng đất nước phồn vinh, văn minh, nhân dân ấm no, hạnh phúc.
Cùng với đó, thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn được hiến định trong Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
và nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Ông Trần Thanh Mẫn, 62 tuổi, quê quán xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, dân tộc Kinh.
Ngày vào Đảng ngày 25 tháng 8 năm 1982, ngày chính thức ngày 25 tháng 8 năm 1983.
Khen thưởng Huân chương lao động hạng nhất, nhì, ba năm 2000, 2005, 2010.
Huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Ông Trần Thanh Mẫn từng đảm nhiệm các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, Ủy viên dự khuyết Trung ương Đảng khóa 10.
Phó Chủ tịch Quốc hội khóa 14 từ ngày 1 tháng 4 năm 2021.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại biểu Quốc hội các khóa 13 và 14, đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Cần Thơ.
Quá trình công tác của tân Chủ tịch Quốc hội như sau.
Từ tháng 7 năm 1979 đến tháng 9 năm 1980.
Cán bộ ban trường học huyện Đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 10 năm 1980 đến tháng 12 năm 1989.
Tránh văn phòng huyện đoàn Châu Thành, Ủy viên Ban chấp hành.
Sau đó ủy viên ban thường vụ huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 1 năm 1983 đến tháng 12 năm 1983.
Phó Bí thư thường trực huyện đoàn, huyện ủy viên, bí thư huyện đoàn Châu Thành.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang. Từ tháng 1 năm
từ tháng một năm một nghìn chín trăm tám mươi tám đến tháng sáu năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Hậu Giang.
Sau đó làm phó bí thư tỉnh đoàn, bí thư tỉnh đoàn Cần Thơ.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 4.
Học cử nhân chính trị tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh hệ chính quy.
Từ tháng 7 năm 1994.
đến tháng mười một năm một nghìn chín trăm chín mươi
Ủy viên Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy viên Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bí thư Đảng ủy Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 12 năm 1999.
Đến tháng 12 năm 2003.
Tỉnh ủy viên, ủy viên Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2024.
Đến tháng 3 năm 2008.
Ủy viên Ban Thường vụ, Bí thư Quận ủy Bình Thủy, đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ, nhiệm kỳ năm 2004 đến năm 2009.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng, được bầu làm Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 3 năm 2008 đến tháng 12 năm 2010.
Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 9 năm 2015.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng, được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13 thành phố Cần Thơ.
Từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 3 năm 2016.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, Ủy viên Đảng đoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trường đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13 thành phố Cần Thơ.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 6 năm 2017.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Phó Bí thư Đảng đoàn, Bí thư Đảng ủy cơ quan, Phó Chủ tịch Tổng Bí thư Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiệm kỳ năm 2014 đến năm 2015.
Ủy viên Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị thành phố Cần Thơ.
Từ tháng 7 năm 2017 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị thành phố Cần Thơ.
Tại Hội nghị Trung ương 7 khóa 12 được bầu vào Ban Bí thư Trung ương.
Từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 9 năm 2019.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.

Đại biểu Quốc hội khóa 14 của đơn vị thành phố Cần Thơ.
Từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 4 năm 2021.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiệm kỳ năm 2019 đến năm.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị thành phố Cần Thơ.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 được.
Tái cử Ban Chấp hành Trung ương.
Và được Ban Chấp hành Trung ương bầu vào Bộ Chính trị khóa 13.
Tại kỳ họp lần thứ 11 Quốc hội khóa.
Được bầu giữ chức Phó Chủ tịch Quốc hội.
Từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 4 năm 2024.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Bí thư Đảng đoàn Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội khóa 14, 15.
Phó Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Chủ tịch Tổ chức Nghị sĩ Hữu nghị Việt Nam.
Và chủ tịch nhóm nghị sĩ.
hữu nghị Việt Nam Lào.
Từ tháng 5 năm 2024 đến ngày 19 tháng 5 năm hai nghìn.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Bí thư Đảng đoàn Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội khóa 15.
Được Bộ Chính trị, Ủy.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phân công điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Vào Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cho đến khi kiện toàn được chức danh.
Chủ tịch Quốc hội khóa 15 theo quy định.
ngày hai mươi tháng năm năm hai nghìn mười bốn
Năm 2024, tại kỳ họp thứ bảy Quốc hội khóa 15.
Được bầu làm Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.